Cần phải nghiên cứu để đổi mới chương trình đào tạo gắn với khởi nghiệp.
Sinh viên tốt nghiệp ra trường không chỉ có khả năng tìm việc mà còn phải có khả năng tạo việc.
Là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai diễn ra vào sáng nay.
là cựu sinh viên của trường đại học kinh tế quốc dân niên khóa một nghìn chín trăm bảy mươi ba một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận 60 năm qua, trường đã đạt được những kết quả đáng tự hào.
Góp phần xác lập vị thế của trường trong khu vực cũng như trên thế giới.
Và đạt được nhiều huân huy chương của Đảng, Nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã chúc mừng những thành quả.
Mà các thế hệ thầy cô đã đạt được trong thời gian qua, đề nghị trường tiếp tục.
Nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.

trong đó có trường đại học kinh tế quốc dân của chúng ta

để đáp ứng yêu cầu của các trường đại học

Có kỹ năng cần thiết để đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Và để cạnh tranh quốc tế trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay.
Thủ tướng nhấn mạnh, với tầm nhìn của trường là phát triển trường đại học có định hướng nghiên cứu.
Trường đại học đa ngành đạt chất lượng đẳng cấp khu vực và quốc tế.
Trong lĩnh vực kinh tế, quản lý và quản trị kinh doanh.
Phấn đấu trong thập kỷ tới sẽ là trường đứng trong số 1.000 trường đại học trên thế giới.
Tôi đồng ý với định hướng này, nhưng tốc độ phải nhanh hơn về thời gian, vì thời gian không đợi ai.
Tôi muốn hỏi các đồng chí lãnh đạo trường, nếu trong mấy thập kỷ tới mà chúng ta mới phấn đấu.
Để được xếp vào danh sách 1.000 trường hàng đầu thì liệu chúng ta có thực hiện nổi sứ mệnh lớn?
Như đã đặt ra hay không?
Tôi đề nghị các đồng chí xem xét lại tầm nhìn và sứ mệnh của Đại học Kinh tế Quốc gia.
Các đồng chí lưu ý tầm nhìn, sứ mệnh phải đi liền với những chiến lược.
Những kế hoạch và chương trình hành động và những mục tiêu cụ thể.
Thủ tướng yêu cầu trường đại học hiện đại phải quan tâm đồng thời cả phương thức giảng dạy.
Cũng như phương thức tự nghiên cứu, tổ chức nhiều hoạt động gắn với tình huống thực tiễn.
Giúp sinh viên phát huy sáng tạo trải nghiệm.
Để trưởng thành về trí tuệ, năng lực và hành động.
Thủ tướng yêu cầu phải đào tạo theo nhu cầu xã hội.
Sinh viên tốt nghiệp ra trường không chỉ có khả năng tìm việc.
Mà còn có khả năng tạo việc để giúp người khác mưu sinh.
Thủ tướng cũng yêu cầu việc nâng cao chất lượng đào tạo gắn liền với việc giáo dục lý tưởng.
Nhân cách đạo đức, lối sống và ý thức chấp hành pháp luật cho sinh viên.
Cần chú trọng tạo điều kiện cho học sinh vùng sâu, vùng xa và con em chính sách.
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn được học.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng cho trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.